Để đạt chỉ tiêu vận chuyển hành khách công cộng đến năm 2020, theo kế hoạch mới ban hành của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Thủ đô sẽ mở thêm nhiều tuyến xe buýt và các điểm trông giữ xe tại các nhà chờ để tạo thuận lợi cho người dân.
Theo đó, Hà Nội sẽ tiếp tục mở rộng vùng phục vụ của mạng lưới tuyến xe buýt tới các khu vực ngoại thành, các trung tâm phát sinh nhu cầu.
Đồng thời nghiên cứu triển khai các làn đường ưu tiên dành cho xe buýt trên một số tuyến trục chính đủ điều kiện.
Ra soát, tổ chức giao thông theo hướng ưu tiên cho xe buýt và các phương tiện vận tải công cộng khối lượng lớn.
Tuyến buýt nhanh BRT tại điểm đầu, cuối và dọc hành lang đường sắt 2A và BRT.
Tổ chức các điểm trông giữ xe đạp, xe máy tại khu vực lân cận các nhà ga, nhà chờ, tạo thuận lợi cho hành khách gửi xe cá nhân để chuyển sang phương tiện công cộng.